Phố Hà Nội về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn vào ngày 2 tháng 11, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam lưu ý Hà Nội vẫn phải rất cảnh giác bởi thực tế dịch đã xâm nhập rất sâu trong cộng đồng trên cả nước.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Hà Nội phải sẵn sàng các tình huống xấu hơn để có sự chuẩn bị cao hơn, không để bị động bất ngờ.
Các giải pháp phòng chống dịch phải thống nhất, đặc biệt những nguyên tắc ban đầu trong phòng chống dịch bao gồm ngăn chặn, khoanh vùng, cách ly vẫn phải thực hiện nhưng có sự điều chỉnh linh hoạt và sát thực tiễn. Bên cạnh.

Về vấn đề cho học sinh đi học trở lại, Phó Thủ tướng cho rằng Hà Nội đã lên kế hoạch cho học sinh ở một số vùng, một số lớp đi học với một số điều kiện.
Cần tiếp tục đánh giá sát vấn đề này.
Tinh thần là an toàn mới đi học, nhưng an toàn là kiểm soát được, bảo vệ được sức khỏe cho các học sinh, cho cộng đồng, chứ an toàn không phải là có học sinh nào nhiễm bệnh.
Việc không được đến trường ảnh hưởng rất lớn đến học tập và tâm sinh lý của học sinh.
Đây là nhu cầu không chỉ của học sinh mà còn của gia đình.
Của lực lượng lao động trên địa bàn.
Không thể đợi tiêm hết vaccine hoặc không có covid mười chín mới cho đi học.
Do vậy, Thủ tướng đề nghị Hà Nội căn cứ thực tiễn tiến hành mở dần, cần linh hoạt không máy móc.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh quan điểm đã chấp nhận không thể Zero Covid thì cả hệ thống y tế phải sẵn sàng và nâng lên một bước so với trước đây.
Vẫn phải xét nghiệm khoanh vùng nhưng làm khác trước và cố gắng không để bị động bất ngờ.
Đề nghị Bộ Y tế nghiên cứu đánh giá cấp độ dịch.
Như đề nghị của Hà Nội. Ngoài những nguyên tắc chung áp dụng cho cả nước thì phải tính đến các yếu tố đặc thù như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với đó, xem xét nghiên cứu phát đồ điều trị để các cơ sở y tế chuẩn bị sẵn vật tư, thuốc men.
Tiếp theo là một thông tin đáng chú ý khác.
Biến chủng Delta chiếm chủ đạo trong đợt dịch này.
Tại tp hcm và chủ yếu là tại Bắc Giang, Bắc Ninh.
Với các đặc điểm là tăng 175% khả năng bám dính vào niêm mạc đường hô hấp.
So với chủng gốc, phát tán mầm bệnh ra môi trường.
Bên cạnh đó, virus nhân lên nhanh.
Trong 48 giờ gia tăng lượng virus trong dịch đường hô hấp cao hơn 1.260 lần so với chủng cũ.
Chu kỳ lây nhiễm nhanh, trong 2 ba ngày đã có khả năng lây cho người khác.
Cá biệt, có trường hợp chỉ một ngày đã lây lan.
Bộ Y tế vừa có báo cáo cho hay.
Báo cáo này cũng cho biết tần suất lây nhiễm mỗi F lây cho 5 đến 10 người.
Trong khi chủng cũ tỷ lệ là một.
F lây cho 2,2 người.
Tỷ lệ bệnh nặng cao hơn 234%, tỷ lệ tử vong cao hơn 132% so với chủng cũ.
Bộ Y tế cũng cho biết đến sáng ngày 3 tháng 11, cả nước đã tiêm được trên 84 triệu mũi vaccine.
Trong đó có 24 triệu người tiêm đủ hai mũi.
Tỷ lệ tiêm chủng đạt trên 80% người từ 18 tuổi đã tiêm một liều vaccine.
Tiêm đủ hai mũi.
Có 10 tỉnh thành đạt độ phủ vaccine trên chín mươi năm.
Người từ 18 tuổi.
Tỉnh thành đạt trên 50 người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ hai mũi.
Đến hết ngày 2 tháng 11, tp hcm đã tiêm vaccine covid mười chín cho hơn 580 trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Dự kiến thành phố sẽ tiêm cho các em theo đúng kế hoạch.
Ngày 2 tháng 11, tp hcm là một trong những địa phương có số ca covid mười chín giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Giảm 245 ca.
Số mắc ở mức thấp nhất trong 3 tháng qua.
Tp hcm đã cơ bản kiểm soát được dịch covid mười chín nhưng nguy cơ dịch bệnh vẫn luôn tiềm ẩn và có thể bùng phát nếu lơ là.
HCDC nhận định.
HCDC khuyên mỗi người dân cần tiếp tục thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch sau khi đã tiêm đủ hai liều vaccine, đảm bảo an toàn sản xuất, kinh doanh và đời sống xã hội.
Sở Y tế tp hcm tiếp tục kêu gọi các bệnh viện đa khoa, chuyên khoa của thành phố chi viện hỗ trợ cho các tỉnh bạn nhanh chóng khống chế dịch bệnh.

Dịch tễ các bệnh nhân ở xã Na Tông đều có mối liên quan với bệnh nhân SAS, bệnh nhân 927513 được ghi nhận vào trước đó ngày 1 tháng 11 do cùng bản hoặc tiếp xúc gần.
Riêng trường hợp bệnh nhân 932939 ở xã Bom Lót có yếu tố dịch tễ chưa rõ ràng, hiện đang xác minh tìm mối liên quan với các ca bệnh tại xã No Tông.
Hiện tại, ngành y tế tỉnh Điện Biên và chính quyền địa phương đã triển khai tổ chức khoanh vùng truy vết, lấy mẫu diện rộng tại xã Na Tông và xã Bom Lót.
Đồng thời khẩn trương điều tra xác minh cách ly y tế những người tiếp xúc gần.
Như vậy, tổng số ca mắc SARS-CoV-2 trên địa bàn tỉnh Điện Biên tính từ ngày 7 tháng 5 đến 19 h ngày 2 tháng 11 là 84 bệnh nhân.
Điều trị khỏi và xuất viện là 62 bệnh nhân, đang điều trị là 22 bệnh nhân.
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, tỉnh Thanh Hóa ghi nhận 937 ca bệnh COVID-19, có 6 bệnh nhân tử vong.
Số ca mắc phân bổ tại 25 trên 27 huyện thị xã thành phố.
Trừ huyện Quan Sơn, Quan Hóa.
Mặc dù tình hình đang kiểm soát, nhưng ở một số địa phương liên tiếp xuất hiện ổ dịch mới.
Nguyên nhân được xác định có sự chủ quan, lơ là kiểm soát, cách ly người từ các tỉnh thành về chưa chặt chẽ.
Sau một tháng kiểm soát tình hình không để phát sinh ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Ngày 14 tháng 10, tại xã Quang Trung, thị xã Bỉm Sơn và xã Thiệu Thành, huyện Thiệu Hóa đã ghi nhận các ca bệnh mới.
Sau đó dịch bệnh tiếp tục lây lan sang một số huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Gần đây nhất, ngày 1 tháng 11 xuất hiện ổ dịch mới tại thị xã Nghi Sơn.
Phải phong tỏa tạm thời một bệnh viện có người lây nhiễm.
Ngay sau khi xuất hiện các ca bệnh, các lực lượng chức năng thực hiện đồng bộ các biện pháp điều tra dịch tễ.
Thần tốc truy vết trường hợp có tiếp xúc gần và đề nghị người dân chủ động khai báo y tế.
Nhanh chóng lấy mẫu xét nghiệm, thực hiện giãn cách, cách ly phong tỏa theo đúng quy định, từng bước khoanh vùng khống chế dịch bệnh.
Về nguyên nhân xuất hiện các ổ dịch mới trong cộng đồng thời gian qua.
Ông Đỗ Trọng Hân, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh khẳng định.
Là do một bộ phận tổ chức doanh nghiệp người dân thực hiện chưa nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch.
Công tác theo dõi giám sát quản lý công dân từ các tỉnh thành phố có dịch trở về địa phương còn có biểu hiện lơi lỏng.
Để thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Tạo điều kiện đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội, thực hiện thành công mục tiêu kép trong trạng thái bình thường mới.
Liên quan đến chùm ca bệnh COVID-19 tại xã Hà Ngọc chiều ngày 1 tháng 11.
Cơ quan công an huyện Hà Trung đã tiến hành khởi tố vụ án, điều tra người có liên quan đi về từ vùng có dịch.
Nhưng không chấp hành quyết định cách ly y tế của chính quyền địa phương, làm lây lan bệnh covid mười chín ra cộng đồng.
Cũng tại Thanh Hóa, sau khi xuất hiện hàng chục F0 trong cộng đồng, vào tối mùng 2 tháng 11.
Ubnd thị xã Nghi Sơn, Thanh Hóa đã có công văn gửi Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Thị xã, các xã phường, các cơ quan đơn vị, các cơ sở kinh doanh dịch vụ trên địa bàn.
Về việc tạm dừng các hoạt động không thực sự thiết yếu để phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Theo đó, từ 0 giờ ngày 3 tháng 11, thị xã Nghi Sơn sẽ tạm dừng các hoạt động gồm quán bar.
Các cơ sở kinh doanh karaoke, sông hơi, massage, spa, chăm sóc sắc đẹp, phòng tập gym, yoga.
Bia, các cơ sở cung cấp trò chơi điện tử, điểm truy cập internet, các hoạt động thể thao ngoài trời.
Bóng đá, bóng chuyền, cầu lông, tennis, v v cho đến khi có thông báo mới.
Các lễ hội, sự kiện hoạt động tập trung trên 30 người cùng một thời điểm trong cùng không gian.
Tại các di tích, cơ sở tín ngưỡng tôn giáo và không quá 20 người đối với các xã phường đang có các ca f.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ phục vụ suất ăn sẵn đem về nhà hoặc.
Cho khách đường dài ăn uống trên phương tiện giao thông của mình.
Địa bàn khác phải đảm bảo các điều kiện phòng chống dịch theo quy định của chính phủ.
Của tỉnh Thanh Hóa và của thị xã Nghi Sơn.
Cũng từ giờ ngày 3 tháng 11, học sinh cả ba cấp học trên địa bàn 7 xã phường có các ca f gồm.
Cát Sơn, Thanh Sơn, Thường Lâm, Hải Nhân, Định Hải, Ninh Hải và Hải Hòa.
Sẽ tạm dừng đến trường để phòng chống dịch covid mười chín.
Liên quan đến hoạt động khám chữa bệnh, hiện thị xã Nghi Sơn đang tiến hành phong tỏa.
Bệnh viện Đa khoa khu vực Nghi Sơn, nên bệnh viện sẽ dừng mọi hoạt động tiếp nhận và khám chữa bệnh.
Người dân có nhu cầu khám chữa bệnh sẽ đến Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hợp lực Nghi Sơn.
Các phòng khám hoặc trạm y tế xã phường khác trên địa bàn.
Được biết, hiện trên địa bàn thị xã Nghi Sơn đã ghi nhận 21 ca F thuộc 7 xã phường gồm.
Cát Sơn, Thanh Sơn, Định Hải, Hải Nhân, Ninh Hải, Hải Hòa, Trường Lâm.
Đây là chùm ca bệnh lớn lây nhiễm trong cộng đồng.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến hết sức phức tạp, khó lường trên địa bàn. Thưa quý vị, tại Hà Nội, theo kế hoạch mới được ban hành, Hà Nội vẫn cho phép nhà hàng,
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, trừ quán rượu bia, bia hơi, được bán hàng tại chỗ nhưng phải đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày. Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ký ban hành kế hoạch số 243 trên KG.
Gạch Ủy ban nhân dân quy định tạm thời thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Gửi các cơ quan liên quan.
Theo đó, trong tình trạng dịch ở cấp độ 2, Hà Nội yêu cầu khi tổ chức hoạt động tập trung trong nhà ngoài trời.
Phải đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch.
Trong đó đối với các hoạt động trên 30 người phải đảm bảo các điều kiện như.
Xin phép chính quyền địa phương. 100% người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai trong vòng 72 giờ.
Ký cam kết tuân thủ quy định và chịu sự giám sát của chính quyền địa phương.
Đối với nhà hàng cơ.
Kinh doanh dịch vụ ăn uống trừ các cơ sở kinh doanh rượu bia, bia hơi.
Vẫn được bán hàng tại chỗ không quá 50 công suất chỗ ngồi.
Đảm bảo giãn cách, chủ nhà hàng và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh.
Đặc biệt phải đóng cửa nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trước 21 giờ hàng ngày.
Ngoài ra, các hoạt động dịch vụ từng được Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội cho phép hoạt động trở lại.
Theo nội dung công điện số 21 trên CD gạch Ủy ban nhân dân.
Được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ký ban.
Vào ngày 13 tháng 10 vừa qua vẫn cơ bản được giữ nguyên và đảm bảo các quy định phòng chống dịch đã ban hành.
Thưa quý vị, những ngày qua, số ca F0 trong cộng đồng tăng nhanh ở nhiều địa phương.
Tới thời điểm 0 giờ ngày 3 tháng 11, không ít tỉnh thành đã đổi màu từ vùng xanh thành vàng.
Thậm chí là từ vàng chuyển sang đỏ.
Từ giờ ngày 3 tháng 11, Cà Mau chuyển từ cấp 1 vùng xanh sang cấp độ 2 vùng vàng do phát hiện nhiều f.
Toàn tỉnh có 5 đơn vị cấp xã thuộc cấp độ 4 nguy cơ rất cao vùng đỏ.
Gồm xã Việt Thắng huyện Phú Tân, xã Đông Thới huyện Cái Nước, xã Khánh Hội huyện U Minh.
Xã Tân Duyệt và xã Tạ An Khương Đông, huyện Đầm Dơi.
Có 22 xã cấp độ 3 nguy cơ cao vùng cam, 74 đơn vị cấp độ 2 nguy cơ trung bình vùng vàng.
Huyện Nam Căn và huyện Ngọc Hiển là hai địa phương trong chín đơn vị cấp huyện toàn màu vàng cấp độ 2.
Trước đó, tỉnh này có đến hai huyện với 86 xã vùng xanh thì nay đã hoàn toàn đổi màu.
Trước việc ghi nhận nhiều F trong cộng đồng, ngày 1 tháng 11, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Chử Xuân Dũng ký văn bản đánh giá cấp độ dịch chuyển từ cấp 1 màu xanh lên cấp độ 2 màu vàng.
Đặc biệt xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh và thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai ở cấp độ 3 màu cam.
Trong ngày 1 tháng 11, thành phố Hà Nội đã ban hành kế hoạch điều chỉnh một số hoạt động dịch vụ.
Khi chuyển sang vùng vàng dựa trên nghị quyết 128 của chính phủ.
Ngày 30 tháng 10, Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ cũng ban hành văn bản về việc đánh giá cấp độ dịch COVID-19.
Theo đó, toàn thành phố từ cấp độ 1 màu xanh chuyển sang cấp độ 2 màu vàng.
Theo nghị quyết 128 kể từ 9 giờ ngày 1 tháng 11.
Cụ thể, có 29 đơn vị cấp xã thuộc cấp độ 1, 43 đơn vị cấp độ 2, 10 đơn vị cấp độ 3 vùng cam.
Một đơn vị cấp độ 4 nguy cơ rất cao vùng đỏ là phường An Nghiệp, quận Ninh Kiều.
Có một đơn vị cấp huyện thuộc cấp độ 1, 8 đơn vị cấp độ 2.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đã có kế hoạch xét nghiệm tầm soát cộng đồng.
Phù hợp với điều kiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trong tình hình mới.
Tỉnh Đắk Nông cũng đã chuyển từ cấp độ 1 sang cấp độ 2 trong đánh giá cấp độ dịch.
Hiện chỉ còn duy nhất huyện Tuy Đức của tỉnh này ở cấp độ 1 nguy cơ thấp.
Những ngày gần đây, tỉnh Đắk Lắk ghi nhận số ca mắc Covid-19 tăng cao tại địa phương.
Trong đó nhiều ca cộng đồng do lượng người dân từ phía Nam về.
Trong đó nhiều người chưa tuân thủ nghiêm việc cách ly tại nhà.
Về cấp độ dịch, thành phố Buôn Ma Thuột chỉ còn duy nhất xã Hòa Xuân ở mức nguy cơ thấp cấp 1, màu xanh.
Còn lại phần lớn là màu đỏ và cam.
Tỉnh Đắk Lắc đã chuyển từ cấp độ 2 trung bình sang cấp độ 3 nguy cơ cao.
Ngoài các biện pháp ứng phó tương ứng, tỉnh Đắk Lắk tăng tốc tiêm bao phủ vaccine.
Người dân thành phố Đà Nẵng đang dần hình thành thói quen khai báo y tế.
Và quét mã QR khi đến công sở, quán ăn, cà phê, siêu thị để phòng chống dịch.
Để hướng dẫn các cơ sở kinh doanh chuyển đổi sang quản lý số theo mã QR đối với khách.
Sở Truyền thông và Thông tin thành phố Đà Nẵng đã có hướng dẫn cụ thể từ bố trí thiết bị đến nhân lực.
Nhằm phục vụ truy vết nhanh trong trường hợp cần thiết.
Trước đó, trong thời điểm dịch diễn biến cam go nhất, Đà Nẵng cũng chủ động đi đầu trong chuyển đổi số.
Ứng dụng công nghệ thông tin chống dịch một cách sáng tạo và rất hiệu quả.
Từ việc cấp mã QR giấy đi đường đến khai báo y tế trên hệ thống tầng riêng của thành phố.
Những cách làm này đã tạo ra hiệu ứng tốt và được người dân ủng hộ vì rất tiện lợi, hiệu quả.
Theo quy định của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, mỗi người dân phải có một mã QR.
Và sử dụng mã này khi ra vào các địa điểm đến.
Qua đó từng bước đưa việc này trở thành thói quen, nếp sống của người dân trong bối cảnh thích ứng an toàn với dịch.
Đối với các cơ quan tổ chức, đơn vị doanh nghiệp bắt buộc phải kiểm soát QR code đối với những người đến tham gia các hoạt động.
Phó Giám đốc Sở Truyền thông và Thông tin tp Đà Nẵng Trần Ngọc Thạch thông tin đến ngày 1 tháng 11.
Đã có hơn 31 cơ quan đơn vị từ các bệnh viện, cơ sở y tế, phòng khám đến các tòa nhà, khách sạn, v v.
Triển khai ứng dụng khai báo y tế kết hợp quét QR code để kiểm soát người ra vào.
Tổng số lượt khai trên hệ thống khai báo y tế thành phố là hơn 8,8 triệu, hơn 11,2 triệu lượt quét QR code.
Trong đó, riêng các chốt ra vào thành phố kiểm soát qua QR code là hơn 3,7 triệu lượt. Kính thưa quý vị, đến thời điểm hiện tại, dịch bệnh vẫn đang có diễn biến phức tạp. Chính vì vậy, mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác và hãy luôn thực.
Thực hiện theo đúng khuyến cáo và hướng dẫn của Bộ Y tế để bảo vệ.